Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, vào đêm qua ngày 11 tháng 8 và cho tới sáng ngày hôm nay.
Trên địa bàn nhiều quận, huyện, thị xã của thành phố Hà Nội có mưa lớn nên đã gây ngập nhiều tuyến phố.
Tính đến 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, trên địa bàn Hà Nội xuất hiện hàng chục điểm ngập.
Tại các khu vực khác trên địa bàn thành phố xuất hiện nhiều điểm ứ động nước.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội cho biết lượng mưa đo được trên địa bàn thành phố phổ biến từ 70 đến 200 mm.
Công ty đang triển khai các biện pháp để hạn chế úng ngập, trong đó có việc cắt cử công nhân ứng trực tại các điểm ngập.
Để tua vớt rác, đưa nước về miệng hố thu, vận hành các trạm bơm để hạ mực nước trên hệ thống, đảm bảo khả năng tiêu thoát nước nhanh nhất.
Ghi nhận tại một số khu vực do ảnh hưởng của mưa gây ngập nước, một số tuyến đường phương tiện đi lại rất khó khăn.
Các tuyến đường khác ở nội đô như Nguyễn Trãi, Nguyễn Xiển, Phạm Hùng, ngã tư Sở xảy ra u nứ.
Có chiều hướng tắc cứng vào thời điểm đi làm của người dân.
Tại các điểm ùn tắc, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cũng đã xuất hiện làm nhiệm vụ hướng dẫn giao thông.
Tuy nhiên do lượng phương tiện quá nhiều dồn vào thời điểm đầu giờ sáng cho nên nhiều khu vực ngã ba ngã tư.
Người dân phải đội mưa, chờ đợi nhiều nhịp đèn đỏ.